Vào ngày 28 tháng 4, tại bãi tắm công viên Đại Dương, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Carnival Hạ Long 2024 với chủ đề Bừng sáng cùng kỳ quan chính thức khai mạc.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã đến tham dự chương trình.
Với chủ đề Bừng sáng cùng kỳ quan, chương trình Carnival Hạ Long 2024 được xây dựng và lấy cảm hứng.
Từ 6 giá trị cốt lõi trong hệ giá trị của tỉnh Quảng Ninh, trong đó tập trung vào giá trị thiên nhiên tươi đẹp.
Văn hóa đặc sắc, kinh tế phát triển, nhấn mạnh kinh tế biển và đặc biệt là giá trị của nhân dân hạnh phúc.
Lễ hội Carnival Hạ Long năm nay sử dụng công nghệ Drone Light với số lượng 1.600 đến 2.300 máy bay không người lái xếp hình.
Và kết hợp công nghệ 3D mapping hiện đại để khắc họa những biểu tượng đặc trưng của Hạ Long, Quảng Ninh.
Cùng với chương trình Carnival Hạ Long, nhân dịp này trên địa bàn thành phố Hạ Long cũng diễn ra chuỗi các sự kiện.
Về lễ hội thể thao văn hóa du lịch đặc sắc như khai trương phố đi bộ ẩm thực phường Bãi Cháy, lễ hội đền Đức Ông Trần Quốc Nghiễn.
Lễ hội thả diều với chủ đề bay cao cánh diều khát vọng.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày là cơ hội thuận lợi để các gia đình tổ chức những chuyến.
Du lịch hay dã ngoại trải nghiệm, du lịch tại chỗ là sự lựa chọn của nhiều du khách. Đây là giải pháp đang được nhiều gia đình lựa chọn.
Giúp họ tiết kiệm chi phí trong thời kỳ giá vé máy bay tăng cao, tàu hỏa kín chỗ.
Năm nay, thay vì đi xa, nhiều gia đình lựa chọn du lịch tự túc, tự thiết kế tour ngắn ngày ở các điểm đến gần.
Ưu điểm loại hình du lịch này là tính linh hoạt cao, có thể đi lại bằng ô tô để tiết kiệm chi phí, phù hợp với từng gia đình.
Giúp các thành viên trong gia đình có nhiều thời gian thư giãn.
Do tình hình kinh tế nó khó khăn và giá máy bay nó tăng nên em quyết định tìm một địa điểm vui chơi giải trí ở gần đây.
Mà ở đây thì nghe Sơn Tiên rất là nổi tiếng về những trò chơi thú vị, thế nên em sẽ tới tham gia ở đây ạ.
Thì mình lựa chọn là ở lại thành phố Hồ Chí Minh, mình sẽ đỡ phải di chuyển xa, mình được có thời gian gần gũi với gia đình mình hơn.
Và hai nữa là những cái cụm trò chơi ở đây nó mang cái tính vui chơi giải trí, gần gũi với thiên nhiên, mang lại cho mình cảm giác rất là tuyệt vời.
Sơn Tiên sẽ đưa vào.
Khai trương khu du lịch sông nước Đông Nam Bộ, đặc biệt là những cái hồ sen tạo những cái cảnh quan rất là đẹp.
Hy vọng rằng sẽ đem lại cho du khách có những trải nghiệm mới, những sản phẩm mới và những cảm nhận mới về du lịch xanh.
Các điểm đến như khu du lịch Sơn Tiên, Suối Tiên, Thảo Cầm Viên, Đầm Sen hay các di tích lịch sử như Dinh Độc Lập, Biệt động Sài Gòn, vân vân.
Là nơi được du khách lựa chọn nhiều khi đến thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 này.
Để thu hút du khách, giá vé, giá dịch vụ không tăng so với các ngày thường.
Du lịch tại các điểm đến gần nơi sinh sống giúp các gia đình có nhiều thời gian nghỉ dưỡng, nạp lại năng lượng sau những ngày làm việc căng thẳng.
Khám phá ra vô vàn điểm mới lạ hấp dẫn chính nơi mình đang sống.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng thông tin, khu du lịch King Palace Dinh 1 Đà Lạt đã có thông báo tạm thời ngừng phục vụ tham quan.
Thời gian hoạt động trở lại sẽ được thông báo sau.
Đây là động thái được cho là.
Sau khi tỉnh Lâm Đồng đạt được thỏa thuận với chủ đầu tư dự án King Palace là công ty cổ phần Hoàn Cầu Đà Lạt về chi phí doanh nghiệp đã đầu tư vào dự án trên sau nhiều lần đàm phán.
Dinh 1 Đà Lạt được xây dựng vào năm 1940, một thời gian từng là nơi ở và làm việc của vua Bảo Đại.
Năm 2014, Dinh 1 được giao cho công ty cổ phần Hoàn Cầu Đà Lạt thuê để thực hiện dự án du lịch nghỉ dưỡng cao cấp và được đặt tên là King Palace.
Năm 2020, kết luận thanh tra Chính phủ đã chỉ ra sai phạm của việc cho thuê nhà đất Dinh 1.
Và các biệt thự trên khuôn viên đất không qua đấu giá là vi phạm quy định.
Do đó, Thanh tra Chính phủ yêu cầu chấm dứt hoạt động, thu hồi dự án để đấu giá lại theo đúng quy định.
Tiếp theo, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng có quyết định thu hồi đất đã cho công ty cổ phần Hoàn Cầu Đà Lạt thuê và giao thành phố Đà Lạt quản lý.
Do các bên chưa thống nhất được số tiền doanh nghiệp đã đầu tư vào dự án, nên từ đó đến nay, chủ đầu tư vẫn quản lý khai thác Rình 1.
Ngày 17 tháng 4 năm 2024, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng có văn bản về thu hồi dự án Dịch 1 và xây dựng phương án đấu giá cho thuê.
Trong đó đề nghị Công ty Cổ phần Hoàn Cầu Đà Lạt chấm dứt ngay việc khai thác kinh doanh tại dự án Dinh 1, bàn giao tài sản, đất đai cho thành phố Đà Lạt quản lý trước ngày 30 tháng 4.